Ngày 21 tháng 5, Công an phường 11 cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Lạt.
Đã bất ngờ kiểm tra hành chính nhà lô B22, khu quy hoạch Viện Nghiên cứu Hạt nhân.
Đã phát hiện gần 20 thanh thiếu niên tụ tập sử dụng chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện tại các phòng có 18 thanh niên tuổi từ 18 đến 22.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng thu giữ 7 gói ketamin.
Được biết, nhóm thanh niên thuê lại căn biệt thự với giá 4 triệu đồng.
Sau đó mang ma túy tới để sử dụng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an thành phố Đà Lạt điều tra, làm rõ.